Slim là loại chất dẻo đặc biệt, có nhiều màu sắc, mềm như nước, dai như cao su và có thể biến đổi thành những hình thù kỳ lạ giống hệt như là vật thể chứa nó.
Đó là lý do khiến cho trẻ em rất thích thú vì có thể tạo ra vô số hình dạng độc đáo.
Tuy nhiên, việc lạm dụng slim hay là sử dụng slim không rõ nguồn gốc sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của các em nhỏ.
Khá dễ dàng để tìm mua được slim trước các cổng trường học với mức giá bình dân chỉ từ 3.000 đến 10.000 đồng.
Nhìn như chất lỏng nhiều màu sắc, nhưng khi đổ ra thì slim lại có độ kết dính cao.
Những lọ chứa chất nhờn này lại không hề có nhãn mác, không ghi cách sử dụng, không niêm yết thành phần hóa chất, hoặc tất cả ghi bằng tiếng Trung Quốc, không có nhãn phụ.
Không chỉ được bán rộng rãi tại các cổng trường. Nếu lên mạng và gõ cụm từ slim chất nhờn này sẽ cho ra hàng trăm kết quả về công dụng, địa chỉ bán cũng như cách sử dụng loại đồ chơi này.
Tác dụng phụ của slime thì có rất nhiều tác dụng phụ, nhưng tác dụng phụ chủ yếu là dị ứng.
Dị ứng thì trong đó có cái viêm da tiếp xúc do trẻ tiếp xúc trực tiếp với slime thì sẽ gây ra là bong vảy da.
Tróc da, ngứa, rát và một số trường hợp thì có thể gây bỏng, phồng rộp cái da khi mình trẻ tiếp xúc nhiều.
Nếu như là tiếp xúc lâu dài thì và thường xuyên thì có khả năng ảnh hưởng tới thần kinh và khả năng sinh sản của trẻ.
Slim đang trở thành món đồ chơi được nhiều trẻ em ưa chuộng.
Slim có thể kích thích các giác quan, giúp trẻ sáng tạo trong việc nhào nặn thành các hình thù đẹp mắt.
Thế nhưng nếu lạm dụng slim và sử dụng các loại slim không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thì sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ có ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phát triển của trẻ.